Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và tỉnh Quảng Bình.
Tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 110 năm ngày sinh của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dự và đọc diễn văn tại buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Đại tướng Lương Cường.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành.
Tổ chức chính trị xã hội trung ương và địa phương.
Cùng dự buổi lễ có các anh hùng lực lượng vũ trang, mẹ Việt Nam anh hùng.
Các vị tướng lĩnh và gia đình Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Lễ kỷ niệm vinh dự được đón lãng hoa chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Diễn văn của Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, Đại tướng Võ Nguyên Giáp là nhà chỉ huy quân sự.
Có tài thao lược kiệt xuất, bậc thầy về chiến lược, nghệ thuật quân sự.
Nhất là đường lối chiến tranh nhân dân.
Trong các chiến dịch lớn có tính chất quan trọng quyết định, đồng chí luôn thể hiện sự.
Đoán, sắc bén và có tư duy quân sự đặc biệt. Dưới sự lãnh đạo của Bộ Chính trị, đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng chí đã trực tiếp chỉ đạo cuộc chiến tranh nhân dân thần kỳ của dân tộc Việt Nam.
Đạt đến đỉnh cao của nghệ thuật quân sự.
Trải qua hơn 80 năm hoạt động cách mạng phong phú, cuộc đời của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Gắn liền với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí đã nêu cao tấm gương sáng ngời của người chiến sĩ cách mạng kiên trung.
Tuyệt đối trung thành, suốt đời tận tụy hy sinh, một lòng một dạ phấn đấu cho mục tiêu, lý tưởng của Đảng.
Dù trong lúc cách mạng gặp thuận lợi hay khó khăn, đồng chí luôn tuyệt đối tin tưởng.
Thủy chung, son sắt với Đảng, với nhân dân.
Thủ tướng nhấn mạnh học tập và noi gương Đại tướng Võ Nguyên Giáp và các bậc tiền bối tiêu biểu.
Chúng ta nguyện mãi đi theo con đường mà Đảng, Bác Hồ kính yêu và nhân dân ta đã lựa chọn.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các cấp, các ngành, các địa phương.
Và mong muốn cán bộ, chiến sĩ toàn quân phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết, huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Tiếp tục nêu cao tinh thần yêu nước, ý chí tự lực, tự cường, sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Và khát vọng vươn lên, nỗ lực vượt qua khó khăn, thách thức trước mắt, quyết tâm phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tiếp tục đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, đưa đất nước phát triển nhanh và bền vững.